Tại Phú Yên cũng như cây mía và sắn thì vài năm trở lại đây, diện tích cây hồ tiêu của tỉnh ngày càng tăng nhanh, nhiều hộ gia đình nhờ đó mà có thu nhập cao.
Tuy nhiên, việc người dân đổ xô trồng tiêu tự phát như là hiện nay thì sẽ phá vỡ quy hoạch vùng trồng tiêu của tỉnh và dẫn đến nhiều rủi ro hệ lụy do tiêu nhiễm bệnh trên diện rộng, giá thì sẽ giảm đột ngột.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là vườn tiêu rộng 3.500 m2 với 560 gốc, hơn một năm tuổi của anh Nguyễn Công Loan ở thôn Mỹ Bình, xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên, có tổng vốn đầu tư gần 300 triệu đồng.
Mặc dù vườn tiêu của anh Loan được đầu tư xây dựng khá bài bản bằng hệ thống tưới tự động nhưng không được hướng dẫn kỹ thuật.
Cái đây là mình trồng tiêu đây là theo cái xu hướng người ta đang.
Đổ xô người ta trồng tiêu thì mình có đất thuận tiện đây mình làm chứ còn đâu có ai đâu hướng dẫn gì đâu.
Mặt lâu dài thì nếu mà cái sâu bệnh thì phải học hỏi đồ nhiều trên mạng rồi chứ còn tìm thầy rồi.
Xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa có gần 300 hecta tiêu, nhưng đến nay chỉ có hai vùng trồng tiêu được quy hoạch ở thôn Mỹ Bình và Thành An với diện tích 19,5 hecta.
Địa phương này đang triển khai quy hoạch thêm vùng đất khác đủ điều kiện về thổ nhưỡng.
Và nước tưới để nhân dân trồng tiêu phát triển kinh tế hộ gia đình.
Trong khi đó, hiện đã có một số hộ dân trồng tiêu tự phát và nhiều hộ khác xin phép chính quyền địa phương chuyển đổi sang trồng tiêu trên đất sắn.
Vấn đề mà cây tiêu tự phát đối trên địa bàn xã thì nói chung thì địa phương cũng đã có cái phối hợp với các mặt trận, các hội đoàn thể.
Thì nên tốt nhất bà con nhân dân trồng trong những cái vùng mà cái vùng đã được quy hoạch.
Chứ nếu mà trồng tự phát thì sau này xảy ra những tình trạng sâu bệnh.
Khiến cho bà con nhân dân giá cả bấp bênh.
Thì nay chính quyền địa phương cũng đã tổ chức tuyên truyền vận động bà con nhân dân và thực hiện tốt cái trồng cây tiêu nằm trong cái vùng quy hoạch.
Đến thời điểm này, diện tích tiêu của tỉnh Phú Yên đang có nhiều hướng tăng nhanh.
Nhiều diện tích tiêu bị chết do nhiễm bệnh, nguy cơ sẽ tiếp tục lây lan sang các địa phương khác.
Cây tiêu nó yêu cầu kỹ thuật rất là cao và đảm bảo có cái nước tưới.
Vì cây tiêu là các cái bệnh về tuyến trùng.
Thì hiện nay thì thuốc hóa học thì chưa có cái thuốc gì chữa.
Mà chủ yếu các cái biện pháp luân canh.
Thì với những người nông dân thuần túy là phải có khoa học thì mới là tức làm được.
Chứ trồng tiêu như trồng sắn là thất bại.
Thế thì ở điều kiện của huyện Sông Hinh thì chúng tôi thấy là nếu phát triển được tốt.
Như cái điều kiện như tôi nói là có nước, phải có kỹ thuật tốt, có đầu tư.
Thì ta nên dừng lại cỡ 500 héc ta.
Tại Phú Yên, diện tích quy hoạch tiêu của tỉnh đến năm 2020 khoảng 1.000 ha.
Tuy nhiên, với tình hình hiện nay, rất có thể quy hoạch trên sẽ bị phá vỡ.
Người dân phải đối mặt với rủi ro thua lỗ lớn vì tiêu nhiễm bệnh và cung vượt cầu.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã cảnh báo khuyến cáo các địa phương.
Không nên tăng diện tích tiêu quá nhanh và tránh đầu tư tràn lan.
Về phía tỉnh, cần hỗ trợ các doanh nghiệp thu mua, chế biến hồ tiêu.
Theo Nghị định số 210/2013 của Chính phủ về việc khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Tăng cường liên kết giữa các doanh nghiệp, cơ quan quản lý, nhà khoa học và nhà nông.
Để xây dựng mô hình vườn tiêu mẫu, áp dụng khoa học kỹ thuật tiên tiến và đồng bộ.